Tàu vũ trụ Soyuz MS-13 vừa hạ cánh an toàn tại Kazakhstan, đưa ba nhà du hành vũ trụ người Mỹ.
Italia và Nga trở về trái đất sau hàng trăm ngày làm việc trên trạm vũ trụ quốc tế.
Trong đợt đưa các nhà du hành trở về trái đất lần này có phi hành gia Christina Koch của.
Cơ quan hàng không vũ trụ Mỹ NASA, người đã có 328 ngày làm việc trên ISS với quãng di chuyển.
Trên không gian hơn 223 triệu km. Đây là một kỷ lục về số ngày làm việc liên tiếp của một nữ.
Phi hành gia trên vũ trụ. Ngoài phi hành gia này là những đồng nghiệp người Nga Alexander Skvortsov.
Và kỹ sư hàng không vũ trụ châu Âu Luca Parmitano. Cả hai người này đã hoàn thành sứ mệnh 201 ngày.
Làm việc trên ISS với quãng đường di chuyển trong không trung khoảng hơn 136 triệu km mỗi người.